Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đã chủ trì phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban để đánh giá về công tác chuyển đổi số và kinh tế số thời gian qua.
Và các nhiệm vụ giải pháp năm 2024.
Phiên họp được kết nối trực tuyến với các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Xác định chuyển đổi số là một nhiệm vụ trọng tâm, khâu đột phá trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các cấp, các ngành, các địa phương đã quan tâm công tác chuyển đổi số.
Tập trung vào phát triển công nghiệp công nghệ thông tin, số hóa các ngành kinh tế, quản trị số, dữ liệu số.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh hiện nay chuyển đổi số đã đến từng ngõ gõ từng nhà, ra từng người.
Xuất hiện trên mọi mặt đời sống kinh tế xã hội ở tất cả các cấp ngành lĩnh vực.
Tác động và mang lại lợi ích cho toàn xã hội, nhất là cho người dân doanh nghiệp.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các cấp ngành địa phương, doanh nghiệp, nhất là các bộ trưởng, trưởng ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp quyết tâm cao hơn, chỉ đạo quyết liệt trong triển khai chuyển đổi số quốc gia.
Thủ tướng yêu cầu ưu tiên các nguồn lực bảo đảm hoàn thành các nhiệm vụ được giao tại chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Và ba chiến lược về phát triển chính phủ số, kinh tế số và xã hội số, phát triển dữ liệu số, triển khai đồng bộ.
Hiệu quả các giải pháp để chỉ số phát triển chính phủ điện tử của Liên Hợp Quốc tăng ít nhất 5 bậc.
Và chỉ số an toàn an ninh mạng thuộc nhóm 30 nước dẫn đầu.
Yêu cầu các địa phương phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp viễn thông.
Xóa bỏ các vùng lõm sóng di động tại các thôn bản đã có điện lưới quốc gia, hoàn thành trước tháng 12 năm 2024.
Tiếp tục nâng cao chất lượng mạng băng rộng di động, các bộ ngành địa phương khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Hoàn thành triển khai 12 trên 53 dịch vụ công thiết yếu còn lại, khẩn trương tiến hành tổng rà soát, đánh giá tình hình.
Bảo đảm an toàn thông tin mạng, an ninh mạng đối với các hệ thống thông tin trong phạm vi quản lý.
Thủ tướng tin tưởng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự hưởng ứng của người dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Kinh tế số của nước ta sẽ có bước phát triển mạnh mẽ, thực sự là động lực quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững.
Hoàn thành thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Thưa quý vị, chiều nay, chủ trì hội nghị về phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu phải coi phát triển nguồn nhân lực cho công nghiệp bán dẫn là đột phá của đột phá về đào tạo nguồn nhân lực.
Và cần đầu tư cho xứng tầm đột phá này.
Để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành bán dẫn trong thời gian ngắn, các.
Rằng nên tận dụng nền tảng sẵn có của các cơ sở đào tạo, đội ngũ giảng viên, nhân lực công nghệ thông tin, điện tử.
Để đào tạo bổ sung về công nghệ bán dẫn, đồng thời hình thành các trung tâm, khoa, viện, phòng nghiên cứu chuyên sâu về lĩnh vực công nghệ bán dẫn.
Các đại biểu cũng đề xuất cơ chế chính sách đào tạo thu hút nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Phát triển các ngành phụ trợ công nghiệp bán dẫn, các nhiệm vụ của chính phủ, các bộ ngành địa phương, các cơ sở đào tạo, các doanh nghiệp.
Nhằm tạo đột phá trong phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Các đại biểu cho rằng với sự quyết tâm cao, Việt Nam có thể đáp ứng yêu cầu nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp bán dẫn.
Kết luận hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh Việt Nam có nền tảng quan trọng, cơ hội thuận lợi để tham gia vào ngành công nghiệp bán dẫn.
Để phát triển ngành công nghiệp bán dẫn cần 5 trụ cột, trong đó có trụ cột về nguồn nhân lực.
Đảng, Nhà nước đã có nhiều chủ trương chính sách về phát triển toàn diện nguồn nhân lực, khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo và đang được triển khai có hiệu quả.
Chỉ rõ một số khó khăn thách thức về nhận thức, nguồn nhân lực, tài chính, chính sách bảo hộ, khả năng cạnh tranh và an ninh quốc gia.
Để đạt mục tiêu đào tạo 50.000 đến 100.000 nhân lực phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành địa phương.

Dẫn, đầu tư cho hạ tầng đào tạo nguồn nhân lực bán dẫn, đào tạo đội ngũ giáo viên, giảng viên và giáo trình phù hợp.
Có phương thức phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn, tiệm cận và đột phá cả trước mắt và lâu dài.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã chủ trì phiên họp của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý thị trường bất động sản.
Và phát triển nhà ở xã hội từ năm 2015 đến năm 2023. Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đề nghị đoàn giám sát cần làm rõ những nội dung mới đặt ra, thực tiễn nóng, lỗ hổng vướng mắc.

đã chủ trì phiên họp của đoàn giám sát của quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý thị trường bất động sản
Và phát triển nhà ở xã hội, tham khảo kết quả giám sát, thanh tra, kiểm tra, kiểm toán chuyên đề, chuyên ngành của các cơ quan chuyên môn có liên quan.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Cần Thơ, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 10.
Nhiệm kỳ từ năm 2024 đến năm 2029 đã được tổ chức.
Đây là đại hội được chọn tổ chức điểm cấp tỉnh, thành phố để chỉ đạo.
Rút kinh nghiệm.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, khối đại đoàn kết toàn dân tộc trên địa bàn thành phố Cần Thơ không ngừng được củng cố và tăng cường.
Mặt trận và các tổ chức thành viên thành phố Cần Thơ vận động nhân dân tích cực hưởng ứng, tham gia nhiều cuộc vận động.
Phong trào thi đua yêu nước, góp phần thiết thực vào công cuộc xây dựng thành phố giàu đẹp văn minh.
Phát biểu tại đại hội,
Đồng chí Đỗ Văn Chiến đánh giá cao kết quả của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ với nhiều kết quả nổi bật.
Đồng chí đề nghị nhiệm kỳ tới, Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ tiếp tục bám sát các quan điểm, chủ trương của Đảng.
Nhất là nghị quyết số 43 ngày 24 tháng 11 năm 2023 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Trên cơ sở đó, triển khai đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả 7 nhóm giải pháp được nêu trong nghị quyết.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương.
Đại hội đã hiệp thương cử ra Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ 2024-2029 với 89 trên 91 thành viên.
Ban thường trực gồm 6 thành viên.
Ông Nguyễn Trung Nhân tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ
Thưa quý vị, ngày hôm nay trong khuôn khổ.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cùng Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi.
Đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Nhằm trao đổi các biện pháp hướng tới mục tiêu 15 tỷ usd năm hai.
Hai bên đánh giá quan hệ giữa Việt Nam và Indonesia ngày càng phát triển sâu rộng và hiệu quả.
Nhất là từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2013 nhằm.
Duy trì đà tăng trưởng thương mại hiện nay và theo hướng cân bằng hơn.
Hướng tới mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hai bên tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp hai nước hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu.
Tìm kiếm cơ hội mở rộng và đa dạng đầu tư, nhất là trên các lĩnh vực tiềm năng như ngư nghiệp.
Thủy sản, xây dựng hạ tầng, năng lượng tái tạo, chuyển đổi số.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn cho rằng hai nước cần phối hợp cùng nhau ứng phó với nguy cơ thế giới khủng hoảng lương thực.
Đề nghị Indonesia hạn chế áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Đồng thời hỗ trợ kỹ thuật và tạo thuận lợi để các sản phẩm hala có xuất xứ Việt Nam.
Được nhập khẩu và tiêu thụ tại thị trường Indonesia.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ duy trì đoàn kết và các nguyên tắc đã nhất trí của ASEAN. Methods and to explore
Trong vấn đề Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.
Chiều nay, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo.
Lấy ý kiến đối với dự thảo nghị định quy định về cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA.
Giữa các đơn vị phát điện với khách hàng sử dụng điện lớn.
Cơ chế phát triển các dự án điện sử dụng khí thiên nhiên và LNG.
Và cơ chế phát triển điện mặt trời mái nhà tự sản tự tiêu.
Trong dự thảo mua bán điện trực tiếp, các vấn đề cơ bản như phạm vi điều chỉnh.
Đối tượng áp dụng và các hình thức của cơ chế mua bán điện trực tiếp đã được xác định rõ ràng.
Đi cùng với đó là các quy định về hợp đồng, giá, cơ chế thanh toán giữa các bên.
Và đặc biệt là trách nhiệm của các bên tham gia mua bán điện theo cơ chế mua bán điện trực tiếp.
Đại diện các nhà đầu tư, hiệp hội năng lượng, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đã bày tỏ sự quan tâm tham gia cơ chế mua bán điện trực tiếp.
Và mong muốn chính phủ Việt Nam sớm ban hành cơ chế này.
Với kỳ vọng đạt được các mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu.
Ghi nhận các ý kiến đóng góp, Bộ trưởng Bộ Công Thương khẳng định.
Sẽ cần sớm ban hành các cơ chế chính sách để hiện thực hóa được mục tiêu.
Trung hòa carbon của Việt Nam và cũng để thực hiện quy hoạch điện 8 thành công.
Hướng đến nền sản xuất xanh của Việt Nam.
Tuy nhiên, đây là những chính sách mới, vì vậy cần được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Để xây dựng phù hợp với luật pháp hiện hành cũng như kế hoạch phát triển của Việt Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lật xà lan chìm trên biển Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tối nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các đơn vị tổ chức tìm kiếm nạn nhân còn đang bị mất tích.
Và đến thời điểm này đã vớt được 4 thi thể, còn một người vẫn còn đang mất tích.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ sáng nay ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan LA.
Đang trên hành trình từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam đi đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thì xảy ra sự cố làm tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 3 hải lý.
Cơ quan chức năng xác định được danh tính 5 người đi trên tàu bị chìm, xuất bến từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Gồm Phạm Văn Hiệp, quê ở tỉnh Long An và thuyền trưởng Võ Tấn Khương, máy trưởng, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Võ Văn Nhiều, thợ máy, quê ở tỉnh Quảng Ngãi, Bùi Minh Trí, thuyền viên, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Và Đặng Minh Phương, thuyền viên quê ở tỉnh Long An.
Được biết hiện nay Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi đang phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng.
Các tàu vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, tàu cá ngư dân tập trung tìm kiếm thuyền viên mất tích.
Thợ lặn cũng đã được huy động để tìm kiếm. Hiện xà lan đã được các tàu lai dắt về khu vực gần cảng Lý Sơn.
Dù chưa thực hiện các thủ tục cần thiết, thế nhưng công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn đã san gạt mặt bằng.
Trên diện tích khoảng 5 hectare tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Không những thế, công ty này còn lấn chiếm đất để xây dựng lán trại.
Và tuy đã bị chính quyền địa phương yêu cầu tháo rỡ, thế nhưng vẫn không chấp hành.
Ngày 12 tháng 1 năm 2024, Ủy ban Nhân dân xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra.
Lập biên bản xử lý việc sử dụng đất trái phép của công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn.
Tại thửa đất thuộc khoảnh 1, tiểu khu 777 xã Cam Hiếu.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn.
Đã dựng lán trại bằng trụ sắt có tôn kẽm bao quanh, mái lợp tôn xà gồ sắt với diện tích 209 m2.
Và đã san gạt mặt bằng với diện tích khoảng 5 hecta mà chưa được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Diện tích 5 hecta này, công ty đang xin Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đồng ý để thực hiện dự án.
Kho bãi và điểm trung chuyển hàng hóa, phục vụ việc tập kết than khai thác từ Lào đưa về.
Mặc dù các thủ tục pháp lý chưa hoàn thành nhưng công ty này đã tự ý thi công dự án.
Ủy ban nhân dân xã Cam Hiếu đã yêu cầu công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn tự tháo dỡ lán trại.
Đưa toàn bộ máy móc ra khỏi công trình đang thực hiện và trả lại hiện trạng đất như ban đầu trước ngày 15 tháng 1 năm 2024.
Thế nhưng đến thời điểm ngày 23 tháng 4 năm 2024, Công ty Cổ phần Thương mại Hoành Sơn vẫn chưa thực hiện yêu cầu trên.
Thưa quý vị, hôm nay Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức buổi lễ kỷ niệm 10 năm thành lập học viện.
Năm 2014-2024 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Trải qua 10 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đào tạo 2.731 học viên hệ đại học.
Và cao học các ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước, tham mưu chỉ huy công an nhân dân và quản trị nhân lực.
Tổ chức bồi dưỡng chức danh, quy hoạch chức danh lãnh đạo, chỉ huy, bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh.
Và bồi dưỡng các chuyên đề nghiệp vụ cho 6.500 học viên.
Công tác nghiên cứu lý luận, nghiên cứu khoa học phát triển mạnh mẽ. Học viện đã chủ động nghiên cứu 6 đề tài cấp nhà nước.
Đề tài cấp bộ, 33 đề tài cấp cơ sở, 21 chuyên đề lý luận, 4 hội thảo cấp quốc gia và hàng trăm cuộc hội thảo tọa đàm khoa học.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có đủ kiến thức, năng lực, phẩm chất đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày thành lập, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã vinh dự được tặng thưởng.
Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba về những cống hiến và thành tích đạt được.
Tỉnh đoàn Yên Bái phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức khánh thành công trình tu bổ khu di tích lịch sử quốc gia đèo Lũng Lô.
Tại xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Công trình tu bổ khu di tích lịch sử quốc gia đèo Lũng Lô được tuổi trẻ Yên Bái khởi công xây dựng vào tháng 3 năm 2024.
Với tổng mức đầu tư hơn 400 triệu đồng.
Công trình là tâm huyết của tuổi trẻ Yên Bái nhằm tri ân công lao đóng góp to lớn của quân và dân ta.
Trong việc thông suốt tuyến đường huyết mạch nối chiến khu Việt Bắc với các tỉnh Tây Bắc.
Nhờ có tuyến đường qua đèo Lũng Lô mà hàng vạn tấn quân lương, quân trang, vũ khí, đạn dược.
Hàng chục nghìn tấn lương thực thực phẩm tập kết ở khu vực Thượng Bằng La có thể tiếp ứng kịp thời cho chiến trường.
Góp phần không nhỏ tạo nên chiến thắng Điện Biên Phủ oai hùng, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Công trình đèo Lũng Lô đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận xếp hạng là di tích lịch sử cấp quốc gia năm 2011.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày hôm nay, tỉnh Thái Nguyên đã long trọng tổ chức chương trình gặp mặt.
Tri ân các chiến sĩ Điện Biên trên địa bàn tỉnh.
Trong kháng chiến chống Pháp, tỉnh Thái Nguyên có 32.500 người tham gia chiến đấu, đặc biệt trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lực lượng vũ trang và nhân dân Thái Nguyên đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an toàn khu, bảo vệ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan đầu não kháng chiến, bổ sung kịp thời sức người, sức của cho mặt trận Điện Biên Phủ đến ngày toàn thắng.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Thái Nguyên đã trao tặng 504 suất quà cho các chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên sung phong, dân công hỏa tuyến, thân nhân liệt sĩ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh.
Cũng nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Yên Bái tổ chức nhiều đoàn đến thăm, tặng quà gia đình thân nhân liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên sung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trên địa bàn tỉnh với 230 xuất quà.
Tại các nơi đến thăm, đoàn công tác bày tỏ sự trân trọng.
Lòng biết ơn sâu sắc với những công lao, đóng góp của các chiến sĩ trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể cơ sở tiếp tục thực hiện tốt công tác an sinh xã hội.
Đền ơn đáp nghĩa, quan tâm chăm lo cho đời sống tinh thần vật chất đối với gia đình chính sách.
Người có công, phát huy truyền thống yêu nước, khơi dậy và bồi đắp ý chí cách mạng, niềm tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ. Thưa quý vị,
Được Đảng ta chỉ rõ là một trong sáu khuyết điểm của một bộ phận cán bộ đảng viên. Đây cũng là biểu hiện suy thoái về đạo đức, lối sống, cần sớm được loại bỏ để làm trong sạch đội ngũ cán bộ đảng viên.
Từ đó tìm ra được những người thật sự có đức, có tài, đủ tiêu chuẩn để đánh giá, giới thiệu, lựa chọn cho nhiệm kỳ.
Tháng 10 năm 2023, tại hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định thi hành kỷ luật, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với ông Lê Đức Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre.
Do vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong việc kê khai, minh bạch tài sản, thu nhập, giải trình nguồn gốc và biến động tài sản không trung thực, không đúng quy định.
Cũng trong năm 2023, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 606 tổ chức đảng, 24.162 đảng viên.
Tăng 12% về số đảng viên bị kỷ luật so với năm 2022.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật 19 cán bộ diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Trong đó lần đầu tiên có 6 cán bộ bị xử lý kỷ luật do vi phạm trong kê khai tài sản, thu nhập.
Nó làm cho chủ trương sách, các quy định của Đảng, Nhà nước vào thực tế là phần nào nó ảnh hưởng đến hiệu lực hiệu quả.
Nó cũng gây ra những cái ảnh hưởng đến uy tín của các cơ quan tổ chức.
Đến cả những cái cá nhân của các đồng chí lãnh đạo nữa. Đấy.
Và một điều nữa chúng ta cũng thấy nó là ảnh hưởng.
Đấy là vấn đề nó liên quan đến nhân dân, đến hệ thống.
Và người ta mất đi phần nào cái niềm tin vào các thực hiện chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trên thực tế, mục đích của kiểm tra giám sát việc kê khai thu nhập, tài sản.
Nhằm bảo đảm việc thực hiện nghiêm chỉnh các quy định của Đảng, Nhà nước về kê khai tài sản.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các khuyết điểm vi phạm trong việc kê khai tài sản.
Góp phần phòng ngừa, phát hiện và xử lý tham nhũng.
Kê khai tài sản là một biện pháp để phòng chống tham nhũng và tiêu cực.
Cần phải làm cho trong cả hệ thống chính trị, nhất là những người có chức có quyền, có trách nhiệm kê khai.
Phải hiểu thật đúng về cái ý nghĩa, mục đích của kê khai tài sản để làm cho nó tốt hơn.
Xác định việc kê khai, kiểm soát việc kê khai tài sản.
Cũng là tiêu chí để đánh giá cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ của cơ quan, tổ chức, đơn vị và người đứng đầu.
Được đảm nhận những trọng trách hiện nay cần khai báo một cách trung thực, trước hết là trung thực với bản thân mình, trung thực với đồng đội, đồng chí của mình, và đấy cũng là một sự trung thực đối với Đảng. Đây là phẩm chất của con người mà là đạo đức của con người. Nêu cao cái nhận thức, đào tạo bồi dưỡng, rồi hướng đến cái nhận thức tốt trong đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Để làm sao họ cảm thấy tự hào được cống hiến xây dựng đất nước.
Hướng đến một cái nhà nước mạnh mà hy sinh những quyền lợi cá nhân.
Để tăng cường hiệu lực của công tác kê khai thu nhập, tài sản, phát huy hiệu quả công tác này.
Trong phòng chống tham nhũng tiêu cực cũng cần có thêm các giải pháp hữu hiệu.
Để khắc phục tình trạng kê khai hình thức không trung thực.
Trong đó đặc biệt chú trọng vai trò giám sát của nhân dân.
Bởi như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Nhân dân biết nhiều việc mà các cấp lãnh đạo không biết.